Hà Nội giám sát chặt F1 cách ly tại nhà.
Chính quyền phường ở thủ đô dựng rào chắn, đặt biển báo và bố trí người giám sát suốt 24 giờ hàng ngày với những người cách ly tại nhà.
Chiều 16 tháng 11, chị Thu, 49 tuổi, một F1 ở đường Lương Thế Vinh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đặt shipper giao thực phẩm, chuẩn bị cơm tối.
Túi thực phẩm bọc kín đặt trên ghế, ngoài hàng rào sắt, phía trên treo biển điểm cách ly y tế và lịch trực của 10 thành viên tổ Covid cộng đồng, cảnh sát khu vực.
Một thành viên của tổ covid cộng đồng phường Trung Văn xịt khử khuẩn, sau đó đứng xa 5 mét, gọi điện để chị Thu ra lấy đồ.
Ngôi nhà 4 tầng của chị Thu có mặt sàn rộng hơn 160 m2, chia thành 7 phòng riêng, là nơi sinh sống của 6 người trong gia đình.
10 ngày trước, con trai chị Thu xét nghiệm dương tính với nCoV sau khi trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, được đưa vào bệnh viện điều trị.
Lực lượng liên ngành phường Trung Văn đã đến để điều tra dịch tễ.
Gia đình chị có bố mẹ trên 70 tuổi đã tiêm hai mũi vaccine và cháu nhỏ 7 tuổi, đủ điều kiện để cách ly tại nhà.
Đây cũng là điểm cách ly y tế tại nhà đầu tiên của phường Trung Văn.
Tôi vẫn có thể làm việc trực tuyến, kèm cặp cháu học và chăm sóc bố mẹ.
Sinh hoạt của gia đình không nhiều xáo trộn. Tôi thấy cách ly tại nhà như thế này an toàn hơn đi cách ly tập trung.
Ông Nguyễn Đắc Long, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Trung Văn đánh giá.
Mô hình cách ly y tế tại nhà giúp tránh được tâm lý hoang mang cho người bệnh, người nhà, giảm tải cho điểm cách ly tập trung.
Để thực hiện tốt mô hình này cần có sự đồng thuận của người dân địa phương.
Việc cử người giám sát, hỗ trợ F1 suốt 24 giờ trong ngày là bắt buộc để đảm bảo an toàn cho cộng đồng. Tuy nhiên, việc này.
Gây áp lực rất lớn cho lực lượng phòng chống dịch cơ sở. Ngoài việc giám sát F1, chúng tôi phải chia người thực hiện các nhiệm vụ khác như tiêm vaccine, khoanh vùng điều tra dịch tễ.
Khi số F1 cách ly tại nhà tăng lên sẽ là thách thức lớn cho chính quyền địa phương.
Ông Long nói và cho hay hiện cán bộ, nhân viên phường có hơn 20 người.
Trong suốt đợt dịch, họ phải kiêm nhiều vị trí.
Phường Quang Trung có số F1 đang được cách ly tại nhà nhiều nhất của quận Hà Đông với 17 người.
Suốt 10 ngày qua, ông Trương Trung Lễ, tổ trưởng dân phố 12.
Phường Quang Trung cùng công an thường xuyên kiểm tra khu vực có nhà 1 F1.
Trước cửa nhà, lực lượng chức năng răng dây, đặt biển, ghi dòng chữ khu vực phong tỏa.
Bên trong, những người cách ly sinh hoạt bình thường, mọi yêu cầu về nhu yếu phẩm đều được đáp ứng.
Tôi nghĩ cách ly F1 tại nhà rất phù hợp, những trường hợp đủ điều kiện nên khuyến khích áp dụng.
Nhưng điều này còn phụ thuộc vào sự quản lý của tổ dân phố có tốt hay không, ông Trương Trung Lễ nói.
Theo ông Hoàng Văn Tám, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, cách.
Ngày, các F1 trên địa bàn đều phải đi cách ly tập trung, nhưng quận chưa chuẩn bị xong địa điểm.
Lúc đầu chúng tôi cũng muốn chuyển F1 đi cách ly tập trung, nhưng đến nay khi áp dụng cách ly tại nhà.
Áp lực không còn lớn khi tất cả đều âm tính hai lần, ông Tám cho hay.
Trong các F1 cách ly tại nhà ở phường Quang Trung có một số phụ nữ mang thai, gia đình có con nhỏ.
Quá trình cách ly 17 F1 tại nhà, hàng ngày chúng tôi cử cán bộ y tế xuống kiểm tra, tư vấn, thu gom rác thải.
Ông Tám nói.
Tại quận Hà Đông, bà Lê Thị Thanh Bình, trưởng phòng y tế quận cho biết.
Thời gian qua, quận vẫn đưa F1 đi cách ly tập trung, song nhóm người cao tuổi, phụ nữ có thai và trẻ em.
Được tạo điều kiện để cách ly tại nhà.
Những người có bệnh nền nhưng gia đình không đủ điều kiện về cơ sở vật chất thì vẫn phải đi.
Trừ trường hợp thật sự đặc biệt, bà Bình cho biết.
Ông Trương Kỳ Phong, Giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông, thông tin thêm.
Trên địa bàn quận hiện có khoảng 70 F1 cách ly tại nhà.
Trải rộng gần như ở tất cả các phường.
Quận triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà được khoảng một tuần.
Hiện quận Hà Đông sử dụng khu ký túc xá trường Đại học Đại Nam, phường Phú Lãm.
Làm nơi cách ly tập trung F1 với quy mô tối đa 320 người.
Toàn quận có 3 khu dân cư cách ly y tế gồm tầng 7.
Trung cư HH2H Xuân Mai, phường Yên Nghĩa.
Tổ dân phố 3, phường Yên Nghĩa.
Vào khu đất dịch vụ cây quýt.
Tổ dân phố 5, phường La Khê.
Theo ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Một số quận, huyện đã bắt đầu cách ly tại nhà F1 thuộc 4 nhóm người.
Người già, người có bệnh nền, trẻ em, phụ nữ mang thai.
Nếu đảm bảo đủ điều kiện về cơ sở vật chất.
Điều kiện là gia đình phải có phòng riêng, nhà vệ sinh riêng.
Có người chăm sóc, thu gom, xử lý rác thải.
Các F1 cách ly tại nhà sẽ được xét nghiệm covid mười chín định kỳ.
Ngoài ra, ông Tuấn cho biết.
Ubnd tp Hà Nội cũng vừa đồng ý cho phép 12 khách sạn được tiếp nhận cách ly F1.
Do người cách ly tự nguyện chi trả phí, áp dụng từ 15 tháng một.
Các khách sạn bao gồm Hòa Bình, Mường Thanh Hà Nội Grand Center.
Sofitel Legend Metropole Hà Nội, Siêu Hà Nội.
Bình An 1, Bình An 2, Bình An 3, Grand Vista, Lakeside.
Mường Thanh Grand Sala.
Chiều 16 tháng 11, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành công điện số 23.
Về tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố tiếp tục cách ly tập trung F1 mười bốn ngày.
Và thí điểm cách ly tại nhà đối với các trường hợp đủ điều kiện.
Theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Trường hợp không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thành phố yêu cầu bắt buộc cách ly tập trung.
Hoặc tự nguyện cách ly tại khách sạn.
Cam kết chi trả kinh phí.
Thời gian thí điểm đến khi có thông báo mới của thành phố.
Một tuần qua, bình quân mỗi ngày Hà Nội ghi nhận hơn 60 F.
Toàn thành phố có 14 chùm ca bệnh.
Và vẫn còn hơn 120 điểm phong tỏa phòng chống covid mười chín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội dự báo.
Số ca f phát sinh trong những ngày tới sẽ tiếp tục tăng cao.
Do các nguồn lây đã tồn tại trong cộng đồng.
Và nhiều người dân trở về từ các địa phương có dịch.
Việt Nam sẽ tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống.
Ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch covid mười chín trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống.
Ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch.
Trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng.
Và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập nơi đông người.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng.
Chống dịch covid mười chín trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn.
Và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn.
Với đại dịch covid mười chín.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập.
Khai báo y tế.
Với các nội dung chính sau đây.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng.
Nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vận dụng thường xuyên tiếp xúc.
Như tay nắm cửa, điện thoại, máy tính bảng.
Mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa.
Và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt.
Ho, khó thở.
Hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
Hoặc đường dây nóng của y tế địa phương.
Để được tư vấn, hỗ trợ.
hướng dẫn đi khám bệnh để đảm bảo an toàn